tạo sự liên kết gắn kết giữa con doanh nghiệp

vì vậy họ sẽ tuân thủ
những quy định những tiêu chuẩn
chất lượng và những cam kết
của chính doanh nghiệp của nhau
thế còn trong vấn đề đó thì vai trò của nhà nước sẽ như thế nào

cũng như là bộ công nghệ
Trong tất cả mọi hoạt động của ngành dệt may da giày.
Cũng như là các liên kết về phụ trợ.
Nhà nước luôn luôn phải có đóng vai trò.
Xây dựng cơ chế chính sách.
Làm sao vừa hỗ trợ thúc đẩy.
Vừa có những cái.
Thường xuyên có những giải pháp cụ thể.
Cũng những biện pháp cụ thể.
Mà căn cứ vào tùy tình hình.
Hướng dẫn các doanh nghiệp.
Cộng với các chương trình.
Chương trình ở đây thì có thể nói là chương trình xúc tiến thương mại quốc gia.
Các chương trình về phát triển thương hiệu.
Các chương trình gắn kết giữa doanh nghiệp Việt Nam với các doanh nghiệp các.
các chương trình liên kết giữa doanh nghiệp
Nhà nước cần phải có vai trò.
Đóng vai trò hết hỗ trợ và kết nối.
Cũng như là rất quan trọng về hướng dẫn đào tạo.
Hướng dẫn về các doanh nghiệp.
Phải tham gia theo các cam kết.
Các tiêu chuẩn quy chuẩn.
Cũng như là hỗ trợ về phát triển.
Nguồn nhân lực và các vấn đề khác có liên quan.
Kể cả công nghệ, hỗ trợ về công nghệ.
Phát triển công nghệ cũng như là rất nhiều vấn đề.
Nhà nước cần phải hỗ trợ, nhất là trong bối cảnh.
Mà để khuyến khích các doanh nghiệp.
Lĩnh vực dệt may da giày.
Đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp.
Phụ trợ để trao tặng.
Tăng cái sự chủ động trong cái chuỗi.
Liên kết của các doanh nghiệp trong bối cảnh.
Hội nhập kinh tế quốc tế. Cảm ơn ông.
Thưa luật sư Trần Đức, ông có đặt vấn đề.
Về lao động, trong đó ông cũng phàn nàn.
Về vấn đề là thời gian làm thêm.
Ít quá và như vậy là các doanh nghiệp.
Trong ngành dệt may da giày muốn hoạt động.
Để sản xuất nguyên phụ liệu đó sẽ bị ảnh hưởng.
Thế phải chăng là vấn đề lao động?
Để mà phát triển cái.
Hỗ trợ trong ngành dệt may da giày này.
Chỉ là vấn đề làm thêm. Còn chất lượng thì sao?
Kỷ luật thì sao? Cũng như là các vấn đề.
Về mặt năng lực công nghệ thì sao thưa ông? Của cái người lao động.
Làm thêm nó chỉ là một cái ví dụ.
Cụ thể là chúng ta thấy nó có.
Sự bất cập. Còn cái chất lượng.
Lao động thì đương nhiên nó là cái quan trọng.
Hàng đầu rồi. Nó không còn đơn giản.
Chúng ta thùa khuy đơm cúc.
Như ngày xưa nữa mà phải sử dụng máy móc.
Kỹ thuật, phải có những trình độ.
Có những cái kỹ năng.
Kỹ thuật nhất định.
Thì nhà nước cũng phải là.
Như ông Hội nói đấy.
Phải đào tạo, phải nâng cao.
Phải tìm cách hỗ trợ doanh nghiệp chứ còn đâu.
Một vài cái doanh nghiệp lớn.
Họ có thể làm được, thậm chí họ mở trường học được.
Nhưng đa số là những doanh nghiệp nhỏ.
Nếu thực sự mà không có cái hỗ trợ chung.
Thì rất là khó. Cái hỗ trợ thì.
Tôi nghĩ rằng cũng phải thay đổi những cái quan điểm.
Đơn giản như là.
Chúng ta có thể là thu được rất nhiều.
Thuế để cho các ngân hàng.
Họ cạnh tranh lãi suất.
Cao theo thị trường. Tiền đó.
Ví dụ một ngân hàng bây giờ lãi cả tỷ đô chẳng hạn.
Thì phải một phần.
Trở lại cái.
Tín dụng chính sách.
Ngân hàng Chính sách và quỹ phát triển.
Chúng ta yêu cầu là.
Môi trường cao thì nó liên quan đến chi phí.
Rất là khó. Chúng ta phải phạt mạnh.
Để cho các doanh nghiệp không dám vi phạm nữa.
Thậm chí phải đóng cửa.
Nhưng cái tiền phạt đấy lập tức.
Chúng ta lại quay trở lại đầu tư cho công nghệ.
Thì doanh nghiệp nào cạnh tranh được, doanh nghiệp nào làm tốt.
Doanh nghiệp nào có môi trường công nghệ tốt.
Thì sẽ vươn lên, sẽ phát triển.
Chứ chúng ta không thể nào mà lại cứu.
Tất cả các doanh nghiệp chúng ta không thể nào có bằng hết được.
Chưa nói là nó còn những cái thứ.
Chúng ta cam kết hội nhập nữa thì không cẩn thận.
Nó lại vi phạm những cái nguyên tắc về cái việc.
Hỗ trợ của nhà nước. Cảm ơn.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Văn Hội, câu hỏi cuối cùng dành cho ông.
Chúng ta nói quá nhiều.
Về các chính sách của nhà nước.
Cũng như vai trò của ngân hàng. Thế còn bản thân các doanh nghiệp thì sao?
Trách nhiệm của họ như thế nào?
Và họ cần phải làm gì để phát triển công nghiệp hỗ trợ?
Đặc biệt là để tự chủ nhiều hơn.
Trong các cái khâu về nguyên liệu phụ liệu.
của ngành dân bay và dân giày thưa ông
Trong bối cảnh như tôi đã nhắc lại là bối cảnh.
Hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng.
Nhất là trong bối cảnh thực thi hai cái hiệp định.
Đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Cũng như hiệp định thương mại tự do Việt Nam châu Âu.
Thì thực sự là các doanh nghiệp.
Cần phải tự liên kết với nhau.
Hoặc là tự lớn lên.
Không thể nào có trông chờ mãi.
Và chính sách của nhà nước.
Cần phải có những cái sự chủ động của mình.
Chủ động từ sản xuất.
Chủ động về kinh doanh.
Chủ động về từ nguồn nguyên liệu, nguyên phụ liệu.
Và chủ động về trong cái.
Trên cơ sở những cái.
Môi trường chính sách, cơ chế chính sách.
Cần phải có những cái sự.
Chủ động của mình.
Cái điều này thì tôi nghĩ rằng là bản thân các doanh nghiệp.
Họ cũng cảm nhận được rất là rõ ràng.
Cái việc cạnh tranh, cái việc.
Sản xuất thế nào?
Hiệu quả thế nào?
Thì đấy là việc của doanh nghiệp.
Không thể trông chờ chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Nhưng cả một ngành, cả một lĩnh vực.
Thì doanh nghiệp không thể làm được.
Ví dụ như chuyện đất đai.
Doanh nghiệp không thể nào rút ngắn được.
Quy trình hay là.
Thuê được nhiều đất hơn hay là.
Chi phí rẻ hơn.
Thì đấy là chính sách của nhà nước.
Điện nước, nhân công, bảo hiểm xã hội.
Và các cái luật lệ liên quan.
Ví dụ như là cạnh tranh.
Nếu như mà pháp luật chúng ta thực sự.
Không bảo vệ được cái thương hiệu.
Không bảo vệ được cái quyền sở hữu trí tuệ của doanh nghiệp chẳng hạn.
Trên thực tế là hàng giả rất là nhiều.
Thì doanh nghiệp nào dám?
Như lúc đầu chúng ta nói là.
Phải đầu tư vào mẫu mã thương hiệu.
Vào sản phẩm thì lúc đấy là doanh nghiệp thua.
Việc đấy là nằm ngoài khả năng của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp vẫn sẽ cố gắng, vẫn sẽ.
Phải bảo vệ nhưng.
Cái môi trường pháp lý, cái môi trường kinh doanh.
Cái môi trường đầu tư nó sẽ là cái vấn đề của nhà nước.
Phải tạo ra được cái luật chơi.
Tạo ra được cái nào cần phải hạn chế.
Cái nào cần phải khuyến khích.
Bằng hai cái giải pháp.
Thứ nhất là biện pháp pháp lý.
Thanh tra, kiểm tra, xử lý, xử phạt.
Kể cả hình sự.
Thứ hai là cái biện pháp kinh tế.
Doanh nghiệp thì tôi nghĩ rằng là họ.
Không thể nào chỉ có gói gọn vào một công đoạn.
Vào một cái.
Việc nhỏ gọn như họ đang làm.
Họ phải có một cái tầm nhìn xa hơn.
Phải đầu tư cho.
Nguyên liệu phải liên kết.
Phải có một cái chuỗi cung ứng họ tham gia vào.
Và không những là.
Quốc tế không những là.
Cái việc nguyên liệu đổ vào.
Cái việc thị trường bán.
Cái việc đặt nhà máy sản xuất.
Cũng là một cái dạng đầu tư.
Cũng không thể nào đặt hết trứng vào một giỏ.
Như cái thời gian vừa qua.
Thì muốn như vậy thì bản thân các doanh nghiệp.
Là phải chủ động hơn.
Phải bắt tay, phải liên kết chứ không một mình một chợ.
Cạnh tranh nhưng phải là.
Hợp tác chứ chỉ có cạnh tranh.
Chỉ có loại trừ nhau không thì.
Cũng chỉ có thể là mình tồn tại một cách.
Chừng mực thôi chứ không thể nào.
Lớn mạnh không thể nào mà cùng.
Đưa dẫn dắt cả một cái.
Nền kinh tế, cả một cái ngành phát triển được.
Vâng, rất là cảm ơn hai ông đã đến với chương trình.
Và có những cái phân tích để giúp.
Khán giả chúng ta rõ hơn.
Về những cái giải pháp cần thiết.
Cả trước mắt cũng như lâu dài để tăng tính tự chủ.
Của doanh nghiệp cũng như là của.
Ngành dệt may da giày trong các cái khâu nguyên phụ liệu.
Vâng, thưa quý vị.
Có thể nói là kinh doanh theo kinh tế thị trường.
Đòi hỏi phải bám sát các tín hiệu thị trường.
Cũng như chịu sự.
Quy định của nguyên tắc lợi nhuận.
Sự phát triển bền vững.
Của một ngành, của một nền.
Kinh tế không chỉ.
Là vấn đề lợi nhuận mà còn.
Cả vấn đề về bảo vệ môi trường.
Về tự chủ.
Các cái khâu chuỗi cũng như là.
Các cái yếu tố đầu vào để đảm bảo.
Sức cạnh tranh và ổn định đầu ra.
Đại dịch Covid-19.
Đã làm bộc lộ một số.
Những cái mặt trái.
Những cái tác động tiêu cực.
Của việc phụ thuộc quá lớn.
Đặc biệt phụ thuộc quá sâu.
Vào một vài thị trường nguồn cung.
Các nguyên phụ liệu ở Việt Nam.
Trong ngành dệt may cũng như da giày.
Đại dịch chưa kết thúc.
Đã đến thời điểm chúng ta cần phải suy nghĩ lại.
Về các chuỗi cung ứng.
Mà ngành dệt may, da giày.
Đang hiện hữu.
Việc tăng tính tự chủ.
Các yếu tố đầu vào.
Đặc biệt là các nguyên liệu, phụ liệu.
Mà Việt Nam có thể tự sản xuất ở trong nước.
Hoặc đa dạng hóa các nguồn ngoại nhập.
Là cần thiết để đảm bảo.
Có cái giá trị gia tăng cao hơn.
Có sự phát triển ổn định hơn.
Mà còn làm giảm thiểu những cái tác động.
Mặt trái, khi bị đứt đoạn các chuỗi cung ứng.
Như trong thời gian vừa qua.
Mà đại dịch Covid-19.
Đã làm bộc lộ và làm sâu sắc.
Điều này đòi hỏi không chỉ.
Sự chủ động của doanh nghiệp.
Mà rất cần sự chủ động của nhà nước.
Cả về nhận thức, cả về quy hoạch.
Và đặc biệt là việc thiết kế.
Các chính sách cần thiết đồng bộ.
Để định hướng và hỗ trợ doanh nghiệp.
Phát triển theo hướng đó.
Đến đây, thời lượng của chương trình đã hết.
Rất cảm ơn quý vị đã theo dõi.
Và ủng hộ chương trình.
Xin cảm ơn, xin tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.
Lại.
hẹn gặp lại